Tuyên Quang là tỉnh dẫn đầu cả nước về diện tích rừng sản xuất theo tiêu chuẩn quốc tế với trên 25.000 ha.
Ngành lâm nghiệp của địa phương này đang tiếp tục hướng dẫn người dân tại các huyện, thành phố.
Tiếp tục mở rộng diện tích rừng trồng đạt chứng chỉ quản lý rừng bền vững theo tiêu chuẩn của Hội đồng Quản trị rừng FSC.
Vì mục tiêu đưa kinh tế lâm nghiệp trở thành hình mẫu của cả nước.
Theo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Tuyên Quang, trong năm 2020, trên địa bàn tỉnh có thêm hơn 10.000 ha rừng trồng.
Áp dụng theo tiêu chuẩn FSC, trong đó huyện Hàm Yên có hơn 2.400 ha, huyện Yên Sơn có hơn 8.000 ha.
Kinh tế lâm nghiệp là một trong những hướng phát triển mũi nhọn của tỉnh Tuyên Quang.
Vừa khai thác được tiềm năng thế mạnh, vừa giúp người dân giảm nghèo bền vững, đưa kinh tế xã hội của tỉnh phát triển.
Đây là một trong những bước tiến quan trọng trong sản xuất lâm nghiệp, xóa bỏ tình trạng rừng trồng theo kiểu nhận đất, xí phần.
Người dân đã chuyển sang phát triển rừng bền vững, tạo ra sản phẩm có giá trị kinh tế cao, cung cấp nguyên liệu cho ngành công nghiệp chế biến gỗ xuất khẩu.
Đồng thời góp phần bảo vệ môi trường, bảo tồn đa dạng sinh học, bảo vệ cảnh quan, môi trường sinh thái.